Chủ trương quy hoạch bố trí di dời dân vùng thấp lụt ở các xã Phương Điền, Phương Mỹ, Hà Linh, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh lên vùng đất mới cao hơn đã giúp cho hàng trăm hộ dân tránh được sự đe dọa của thiên tai lũ lụt.
Tuy nhiên do nguồn lực hạn hẹp, hạ tầng các khu dân cư tránh lũ ở đây còn thiếu đồng bộ, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống hàng ngày của người dân.
Trước đây, 85 trên 132 hộ dân trong xóm 12, xã Hà Linh, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đều sống ở vùng thấp lụt nhất xã, nên hễ có mưa lụt là nguy hiểm lại rình rập, thiệt hại triền miên, khó khăn thiếu thốn đủ bề.
Thế nhưng sau khi di rời lên khu tái định cư tránh lũ Cơn Ná, đời sống của người dân nơi đây đã có rất nhiều sự đổi khác.
Thiên tai không ảnh hưởng nhiều như trước nữa và cuộc sống của họ ở vùng đất mới đang là niềm mơ ước của hàng trăm.
Hộ dân đang bị ngập lụt trên địa bàn.

Nó thất thoát nhiều. Thực tiễn đời sống của người dân ở khu tái định cư tránh lũ đã khẳng định tính hiệu quả và ý nghĩa nhân văn mà các dự án di rời tái định cư cho người dân vùng.
Thiên tai ở Hương Khê mang lại. Thế nhưng theo tìm hiểu, tại thời điểm này, ngoài việc hàng trăm hộ dân nơi thấp lụt đang có nhu cầu tìm nơi ở mới chưa được giải quyết.
Thì cuộc sống, sinh hoạt, sản xuất của người dân khu tái định cư vẫn còn những khó khăn bất cập.

Việc hoàn thiện các công trình đã đầu tư tại các khu tái định cư đã xây dựng, khắc phục các vấn đề còn tồn tại bấy lâu.
Tiếp tục triển khai các dự án mới để có thêm người dân được hưởng lợi là cần thiết và mang tính cấp bách hiện nay.
Rất mong các cấp ngành cần vào cuộc quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả hơn để giúp người dân sớm ổn định cuộc sống, lao động và sản xuất.